hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Zero Covid của Trung Quốc. Kính chào quý vị và các bạn đã quay trở lại với bản tin Covid trưa trên kênh báo Sức khỏe và Đời sống.
Trang tin cập nhật những tin tức mới nhất về COVID-19 trong nước và quốc tế.
Thưa quý vị, Văn phòng Chính phủ vừa phát đi thông báo số 73, kết luận của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Tại phiên họp lần thứ 13, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 trực tuyến với các địa phương.
Về công tác phòng chống dịch. Chi tiết thông báo ra sao? Mời quý vị cùng theo dõi.
Thông báo nêu rõ trong thời gian tới, dịch COVID-19 tiếp tục có diễn biến phức tạp khó lường.
Khó dự báo, thuận lợi thời cơ ít hơn khó khăn và thách thức, đòi hỏi các ngành các cấp tiếp tục.
Đề cao cảnh giác, tuyệt đối không lơ là chủ quan, phải luôn bám sát tình hình thực tiễn để chủ động.
Có biện pháp phù hợp phòng chống dịch bệnh, đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả.
Dịch bệnh COVID-19, theo đúng tinh thần nghị quyết số 128 NQCP ngày 11 tháng 10 năm 2021 của Chính phủ.
Từng bước bình thường hóa với dịch COVID-19. Tập trung thực hiện đa mục tiêu, tiếp tục ngăn chặn.
Dịch bệnh lây lan, không để quá tải hệ thống y tế, ảnh hưởng đến sức khỏe tính mạng, không gây.
Hoang mang trong nhân dân, kiểm soát hiệu quả rủi ro, ngăn chặn tối đa tình trạng bệnh nhân chuyển.
Nặng, tử vong, thúc đẩy phục hồi nhanh và phát triển bền vững, tiếp tục bảo đảm ổn định kinh tế.
Vĩ mô, các cân đối lớn của nền kinh tế, giải quyết các vấn đề an sinh xã hội, đảm bảo trật tự.
An toàn xã hội, đảm bảo vững chắc quốc phòng an ninh, độc lập chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ quốc gia.
Trong điều kiện thế giới có nhiều biến động phức tạp.
Thủ tướng chỉ đạo các nhiệm vụ giải pháp trọng tâm trong thời gian tới, kiên trì tổ chức tốt.
Việc thực hiện chủ trương của Đảng, nghị quyết Quốc hội, nghị quyết số 128 của Chính phủ, kiểm soát.
Các trường hợp nguy cơ cao, chuyển nặng, tử vong. Tiếp tục thực hiện nghiêm công thức 5K cộng vaccine.
Thuốc điều trị, các biện pháp điều trị công nghệ, đề cao ý thức người dân và các biện pháp khác.
Vận dụng linh hoạt hiệu quả trong phạm vi, điều kiện cụ thể tại cơ sở, thần tốc và thần tốc hơn nữa.
Trong việc tiêm vaccine, tiếp tục đi từng ngõ gõ từng nhà ra từng người để tiêm chủng, không để sót lọt đối tượng.
Trong chỉ định tiêm, phấn đấu hoàn thành tiêm mũi 3 cho người từ 18 tuổi trở lên trong tháng 3 năm 2022.
Chuẩn bị sẵn sàng các điều kiện để tiêm cho trẻ từ 5 đến dưới mười hai tuổi ngay khi vaccine được phân bổ.
Tiếp tục nghiên cứu các cơ sở khoa học, tham khảo kinh nghiệm quốc tế để tiêm mũi 4, mũi 5 khi thấy cần thiết.
Và tiêm cho trẻ dưới 5 tuổi.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch các cấp có trách nhiệm tổ chức thực hiện việc tiêm chủng tại địa phương.
Bộ Y tế có trách nhiệm đảm bảo vaccine, tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin, hoàn thiện công nghệ phục vụ phòng chống dịch.
Dựa trên nền tảng cơ sở dữ liệu về dân cư, đẩy mạnh tuyên truyền, hướng dẫn để người dân nâng cao ý thức.
Trách nhiệm trong việc kịp thời thực hiện các biện pháp phòng chống dịch, tự bảo vệ bản thân, gia đình và cộng đồng.
Dù ca mắc mới COVID-19 cả nước nói chung ở mức ghi nhận cao mỗi ngày, nhưng tỷ lệ tử vong và ca chuyển nặng giảm đáng kể.
Nhưng không vì thế, người dân lơ là chủ quan trong công tác phòng chống dịch.
Mỗi người nên có ý thức trách nhiệm bảo vệ bản thân và cộng đồng, góp phần vào công cuộc đẩy lùi dịch bệnh.
Với tình hình dịch tại Hà Nội, đã 9 ngày liên tiếp, thành phố ghi nhận số ca mắc trong ngày giảm.
Mốc 32.650 ca thiết lập hôm 8 tháng 3, số ca mắc ở thủ đô đã giảm hơn 10.000 ca.
Theo tin từ Sở Y tế Hà Nội, tính từ 18 h ngày 19 tháng 3 đến 18 h ngày 20 tháng 3.
Trên địa bàn thành phố ghi nhận 19.065 ca COVID-19, giảm 2.006 ca so với ngày hôm qua.
Trong đó có 6.346 ca cộng đồng và 12.719 ca đã cách ly.
Đây là ngày thứ 9 liên tiếp thành phố có số ca mắc giảm.
Quận Hà Đông là địa bàn ghi nhận nhiều F nhất trong 24.
Cụ thể, 19.065 bệnh nhân phân bố tại 423 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như là Hà Đông 1.129, Hoàng Mai 1.000.
Hai Bà Trưng 958, Sóc Sơn 929, Đống Đa chín trăm.
Như vậy, cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội tính từ 29 tháng 4 năm 2021 cho đến nay 1.171.344 ca.
Đây là ngày thứ
Liên tiếp số ca mắc trong ngày ở Hà Nội giảm.
So với mốc 32.650 ca thiết lập hôm ngày 8 tháng 3, số ca mắc ở thủ đô đã giảm hơn 10.000 ca.
Cũng theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, tính đến hết ngày 19 tháng 3, Hà Nội có 379.487 ca dương tính với SARS-CoV-2 đang điều trị.
Theo dõi, giảm hơn 61.800 ca so với hôm qua.
Trong đó 275 ca điều trị tại khu cách ly, 3.348 bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện.
Chiếm hơn 0,88% tổng số ca đang điều trị theo dõi.
Số còn lại 375.864 người đang điều trị, theo dõi tại nhà, chiếm hơn 99%.
Ngày 19 tháng 3, Hà Nội ghi nhận 4 ca tử vong.
Đây cũng là số ca tử vong trong ngày thấp nhất được ghi nhận trong thời gian qua.
Như vậy, tổng số ca tử vong do COVID-19 từ 27 tháng 4 năm 2021 đến nay 1.297 người.
Về công tác tiêm chủng tính đến hết ngày 19 tháng 3.
Hà Nội có 81,3.
Số người từ 18 tuổi trở lên đã được tiêm mũi nhắc lại vaccine covid mười chín.
Bên cạnh đó, gần 100% người cần tiêm mũi bổ sung đã được tiêm chủng.
Với số ca giảm dần như hiện nay, thành phố đang thiết lập mở dần lại các dịch vụ vui chơi giải trí.
Và các hoạt động khác, Hà Nội đang từng bước quay trở lại cuộc sống nhộn nhịp.
như thời điểm trước dịch covid mười chín.
Với số ca mắc giảm dần trong những ngày gần đây.
Hoạt động giáo dục tại thủ đô cũng có những tín hiệu tích cực.
Cụ thể, sáng ngày 21 tháng 3, hàng loạt trường.
Học ở Hà Nội cũng như nhiều tỉnh thành trên cả nước đã cho học sinh đi học trở lại.
Sau đánh giá thực tế học sinh, giáo viên F giảm nhanh.
Hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Phan Huy Chú Đống Đa Hà Xuân Nhâm cho biết.
Từ hôm nay 21 tháng 3, nhà trường đón học sinh trở lại trường học trực tiếp.
Cô Chu Thị Xuân Hường, hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Hoàng Mai, quận Hoàng Mai cho biết.
Ngay sau khi học sinh trở lại trường ngày 21 tháng 3.
Các môn kiểm tra giữa kỳ chưa thực hiện sẽ được nhà trường chuyển sang hình thức đánh giá trực tiếp.
Trường Trung học phổ thông Trần Phú, quận Hoàn Kiếm.
Sau một thời gian học trực tuyến vì thuộc địa bàn mức độ dịch cấp độ ba.
Cũng đã được phê duyệt dạy học trực tiếp từ sáng nay 21 tháng 3.
Được biết, trong tuần đầu tiên trở lại học trực tiếp.
Nhà trường vẫn hạn chế một số hoạt động dạy học tập trung như thể dục, giáo dục tập thể.
Học sinh được phân luồng, phân khu để xe, tránh tập trung quá đông vào một thời điểm.
Với khối tư thục, các trường vẫn khá thận trọng với việc cho học sinh trở lại trường học.
Khi chưa thể triển khai đồng bộ các dịch vụ đi kèm.
Như xe đưa đón học sinh, bữa ăn bán trú tại trường.
Trường Trung học phổ thông Newton dự kiến sẽ đưa từng khối lớp đến trường học trực tiếp.
Thay vì cho đồng loạt học sinh đi học trở lại.
Trường phổ thông Lương Thế Vinh dự kiến ưu tiên học sinh lớp 9, 12 đi học từ 29 tháng 3.
Các khối lớp từ lớp 7 đến lớp 11 sẽ đi học trở lại từ ngày 4 tháng 4.
Với các tỉnh thành trên cả nước, kể từ 21 tháng 3, Hà Giang cũng cho trẻ em mầm non.
Các huyện ngoại trừ Bắc Quang, Quang Bình, Vị Xuyên, thành phố Hà Giang.
và học sinh tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông trên địa bàn toàn tỉnh.
Quay trở lại học trực tiếp.
Tương tự tại Bắc Ninh, căn cứ tình hình dịch bệnh tại địa phương.
Nhà trường sẽ cho học sinh đi học trực tiếp từ 21 tháng 3.
Khi tổ chức dạy học trực tiếp, các trường sẽ chỉ dạy học một ca vào buổi sáng.
Đắk Lắc cũng vừa gửi văn bản yêu cầu các trường tổ chức dạy học trực tiếp.
Cho học sinh lớp 9 và lớp 12 từ 21 tháng 3 nhằm nâng cao năng lực.
Cho học sinh cuối cấp chuẩn bị kỳ thi tuyển sinh, thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022.
Riêng với Nghệ An, từ ngày 4 tháng 4, học sinh các cấp học trên toàn tỉnh.
Sẽ trở lại trường học trực tiếp.
Các tỉnh thành như Hải Dương, Hải Phòng, Tp hcm đều đang triển khai dạy học.
Theo cách giao cho trường học linh hoạt trong việc dạy học trực tiếp và trực tuyến.
Tùy tình hình dịch bệnh của địa phương.
Đây là những dấu hiệu tích cực cho thấy dịch COVID-19 được kiểm soát hiệu quả trên toàn quốc.
Ngành giáo dục đang từng bước chuyển về trạng thái dạy và học trực tiếp.
Như thời điểm trước khi dịch COVID-19 căng thẳng tại Việt Nam.
Khi nới lỏng một số hoạt động vui chơi giải trí tại Hà Nội.
Bên cạnh những người tiếp tục nghiêm túc thực hiện các biện pháp chống dịch.
Thì vẫn còn tồn tại những cá nhân lơ là và chủ quan.
Chiều ngày 20 tháng 3, Công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội cho biết.
Qua phối hợp cùng lực lượng y tế quận, tổ tuần tra bảo vệ an ninh trật tự phố đi bộ Hồ Hoàn Kiếm.
Đã phát hiện hai nữ du khách có hành vi vi phạm các quy định phòng chống dịch.
Không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Hai nữ du khách này sau đó đã bị phạt số tiền 4 triệu đồng.
Theo đó, khoảng 15 h 50 phút cùng ngày, tổ tuần tra đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Hoàn Kiếm.
Trong lúc làm nhiệm vụ đã phát hiện một người đi bộ trên tuyến đường Hàng Khay, Tràng Tiền.
Không đeo khẩu trang và một người đang tự chụp ảnh cũng không đeo khẩu trang.
Đã mời về trụ sở đơn vị làm việc.
Hai nữ du khách được xác định là chị PHV sinh năm 2001 ở huyện đảo Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh.
Và BPT sinh năm 1999 ở phường Cát Linh, quận Đống Đa, Hà Nội.
Tại đây, sau khi xem lại các bằng chứng của tổ công tác, hai nữ du khách đã nhận thức được hành vi vi phạm.
Phòng Y tế quận Hoàn Kiếm đã ra biên bản xử phạt hai nữ du khách trên, mỗi người số tiền 2 triệu đồng.
Sau gần 2 ngày hoạt động trở lại.
Không gian phố đi bộ Hoàn Kiếm đã đón nhận hàng nghìn lượt du khách tới tham quan và vui chơi.
Để đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống dịch trong khu vực.
Công an quận Hoàn Kiếm đã tổ chức tổ công tác liên ngành cắm 12 chốt cố định.
Phối hợp 5 tổ tuần tra cơ động, bố trí làm 6 ca khép kín các khung giờ trong ngày.
Để đảm bảo an ninh trật tự.
Tại các chốt đều có máy đo thân nhiệt và cán bộ y tế, công an làm nhiệm vụ.
Yêu cầu người dân tuân thủ quy định phòng chống dịch nghiêm túc.
Để duy trì hiệu quả công tác chống dịch của thành phố như hiện nay.
Mỗi người dân hãy nâng cao ý thức đeo khẩu trang nơi công cộng.
Để bảo vệ chính bản thân và cộng đồng.
Thưa quý vị, Delta Cron và Omicron tàng hình là hai biến thể phụ mới của virus SARS-CoV-2.
Gây bệnh COVID-19 đang nổi lên và gây nhiều lo ngại.
Liệu đây có phải là dấu hiệu cho một giai đoạn mới của cuộc chiến chống dịch bệnh?
Đã kéo dài sang năm thứ ba trên toàn cầu.
Mới đây, tờ Independent của Anh đã so sánh về hai loại biến thể.
Phụ này và sự hiện diện của chúng ở thời điểm hiện tại.
Theo Independent, những hy vọng rằng đại dịch COVID-19 đang đến hồi kết.
Đã bị dội một gáo nước lạnh với những thống kê mới nhất.
Số ca mắc mới tại Anh tiếp tục tăng.
Trung Quốc đại lục phải chứng kiến làn sóng dịch mới nghiêm trọng.
Hàn Quốc ghi nhận số ca mới cao kỷ lục.
Châu Phi có số ca mới tăng tới 14%.
Những biến thể phụ mới xuất hiện như Omicron tàng hình.
Bị cho là yếu tố thúc đẩy tình trạng trên.
Như tên gọi, đây là một biến thể kết hợp những yếu tố.
Của cả biến thể Delta lẫn biến thể Omicron.
Nó được cho là hình thành từ một bệnh nhân nhiễm cả hai biến thể Delta lẫn Omicron cùng một lúc.
Biến thể lai này được phát hiện tại một số vùng của Pháp.
và dường như bắt đầu lây nhiễm rộng hơn từ đầu tháng 1.
Khoảng 30 ca nhiễm Delta Cron được phát hiện ở Anh.
Mức độ nguy hiểm của biến thể này vẫn đang được nghiên cứu đánh giá.
Các nhà phân tích cho rằng về cơ bản nó giống như Delta.
Nhưng có protein gai của Omicron, bộ phận mà virus bám vào tế bào con người.
Có những lo ngại lớn về Delta Cron nếu nó kết hợp.
Giữa độc lực cao của Delta với khả năng lây nhiễm nhanh của Omicron.
Tuy nhiên, do hệ miễn dịch con người đang ngày càng tăng đối với cả hai loại biến thể này.
Giới khoa học sơ bộ đánh giá cho đến giờ, Delta Cron chưa phải là mối đe dọa nghiêm trọng như vậy.
So với Delta Cron nổi bật hơn vào lúc này.
Đây là một biến thể phụ của Omicron còn được biết đến là BA.2, Omicron là BA.1.
Và lần đầu tiên được phát hiện ở Anh hồi tháng 12 năm ngoái.
Giới nghiên cứu đang cho rằng đây là dòng virus corona lây lan nhanh nhất từ trước đến nay.
Con số toàn cầu về Delta Crohn vẫn chưa được làm rõ.
Bước đầu mới xác định khoảng 30 ca tại Anh, khoảng 20 ca tại Mỹ, một số ca tại Pháp.
nơi lần đầu phát hiện biến thể phụ này, cũng như tại Hà Lan và Đan Mạch.
Với Omicron tàng hình, con số rõ ràng hơn.
Tại Anh, biến thể phụ này chiếm tới 57% trong 27.000 ca mới ghi nhận ở tuần cuối của tháng 2.
Tại Mỹ, Omicron tàng hình chiếm khoảng 23,1% tổng số ca.
Làn sóng dịch tại Trung Quốc đại lục, Hồng Kông Trung Quốc và Hàn Quốc.
Được cho là do cả Omicron lẫn Omicron tàng hình.
Nếu đã tiêm hai liều vaccine cộng thêm một mũi nhắc lại, bạn có thể tự hỏi liệu mình cần tiêm mũi thứ tư hay không.
Đặc biệt trước tin tức gần đây về số ca COVID-19 gia tăng.
Một số chuyên gia thì cho rằng chúng ta vẫn chưa thể nói chắc liệu liều thứ tư có cần thiết cho tất cả mọi người hay không.
Và CDC Mỹ mới đây cũng đã đưa ra khuyến nghị liều vaccine thứ tư đối với những đối tượng sau.
CDC khuyến nghị liều thứ tư của vaccine Pfizer.
Moderna cho những người trên 12 tuổi bị suy giảm miễn dịch từ mức độ trung bình đến nghiêm trọng.
Trong đó, bao gồm những người bị ung thư, suy giảm miễn dịch nguyên phát hoặc đang điều trị bằng thuốc ức chế miễn dịch.
Cơ quan y tế của Mỹ chưa đưa ra quyết định tiêm liều tăng cường cho các nhóm trẻ sơ sinh.
Thiếu niên và người lớn khác hoặc cho trẻ em dưới 12 tuổi bị suy giảm miễn dịch.
Tiến sĩ Vivek Cherian giải thích, ba mũi vaccine vẫn bảo vệ rất tốt chống lại bệnh nặng, nhập viện và tử vong.
Ông cho biết FDA và CDC sẽ xem xét dữ liệu để xác định có cần tiêm liều thứ tư cho các nhóm khác hay không.
Một số phân tích ban đầu ghi nhận liều thứ tư phần nào có hiệu quả đối với bệnh có triệu chứng.
Nhưng vẫn cần phải nghiên cứu thêm để xác định liều thứ tư sẽ tác dụng và có tác dụng lâu dài như thế nào.
Những người trong nhóm khuyến nghị nên tiêm mũi thứ tư ít nhất 3 tháng sau khi tiêm liều thứ ba của vaccine Pfizer hoặc Moderna.
Đến nay vẫn chưa rõ liều thứ tư có tác dụng với các biến thể mới như Delta Cron hay không.
CDC Mỹ khẳng định các loại vaccine hiện có được kỳ vọng sẽ bảo vệ mọi người khỏi bệnh nặng, nhập viện và tử vong do nhiễm Omicron.
Chúng tôi vẫn chưa biết vaccine hiệu quả như thế nào đối với các biến thể mới như Delta Cron.
CDC có kế hoạch theo dõi hiệu quả của vaccine trên các biến thể trong điều kiện thực tế.
Tại Trung Quốc, thành phố Cát Lâm với 4,5 triệu dân sẽ được phong tỏa trong 3 ngày từ đêm ngày 20 tháng 3.
Sau khi Trung Quốc ghi nhận hơn 4.000 ca mắc mới trong ngày 20 tháng 3, trong đó 2 phần 3 là ở tỉnh Cát Lâm.
Ngày 20 tháng 3, Trung Quốc đã ra lệnh ở trong nhà đối với hàng triệu người dân ở thành phố Cát Lâm.
Đông Bắc nước này, trong nỗ lực ứng phó với đợt bùng phát dịch COVID-19 lớn nhất trong 2 năm qua.
Chính quyền địa phương thông báo Cát Lâm, thành phố lớn thứ hai của tỉnh cùng tên.
với 4,5 triệu dân sẽ được phong tỏa trong 3 ngày từ đêm 20 tháng 3.
Trước đó, Trung Quốc đã kiểm soát được dịch sau đợt bùng phát năm 2020 bằng các biện pháp phong tỏa.
Xét nghiệm hàng loạt và hạn chế đi lại.
Nhưng biến thể Omicron đã chọc thủng phòng tuyến.
Trong những tháng gần đây và lây lan ra nhiều thành phố.
Trong ngày 20 tháng 3, hơn 4.000 ca mắc mới đã được ghi nhận trên cả nước.
Trong đó 2 phần 3 là ở tỉnh Cát Lâm, giáp danh với Nga và Triều Tiên.
Thủ phủ tỉnh này, thành phố Trường Xuân ngày 19 tháng 3.
Cũng đã thông báo siết chặt các biện pháp hạn chế trong 3 ngày.
Từ 11 tháng 3, 9 triệu dân của Trường Xuân chỉ được phép ra ngoài 2 ngày một lần để mua lương thực.
Các biện pháp mới chỉ cho phép nhân viên y tế và nhân viên phòng dịch rời khỏi nhà.
Các biện pháp siết chặt được đưa ra.
Sau khi ngày 19 tháng 3, Trung Quốc ghi nhận hai ca tử vong đầu tiên do COVID-19 kể từ hơn một năm nay.
Hiện hàng chục triệu dân đang ở các vùng bị phong tỏa.
Và nhà chức trách đang nỗ lực tạo thêm giường bệnh do lo ngại dịch có thể khiến hệ thống y tế quá tải.
Tỉnh Cát Lâm đã xây dựng 8 bệnh viện dã chiến và 2 trung tâm cách ly.
Ở phía đông thủ đô Bắc Kinh, thành phố Đường Sơn đã cấm giao thông trong 24 giờ ngày 20 tháng 3.
Trong nỗ lực ngăn chặn dịch lây lan và sẽ tiến hành xét nghiệm cho toàn bộ 7,7 triệu dân của mình.
Những người cao tuổi ở Trung Quốc đang chần chừ tiêm chủng ngay cả khi Omicron lan rộng.
Trong lúc giới quan sát cho rằng chính sách Zero COVID-19 của nước này là không bền vững.
Theo một phân tích về dữ liệu dân số và vaccine, phương tiện truyền thông nhà nước Trung Quốc cho biết.
Số ca mắc có tình trạng nhẹ.
Tuy nhiên, điều đáng lo ngại là khoảng 17 triệu người trên 80 tuổi vẫn chưa được tiêm chủng đầy đủ.
Nhiều người trong số đó cho biết họ đang làm theo lời khuyên của bác sĩ.
Giáo sư Chi Junhui, giám đốc Trung tâm Sức khỏe Toàn cầu tại Đại học.
Origin gọi sự chần chừ tiêm chủng là nghịch lý của chính sách Zero COVID-19.
Ông cho biết khi người dân Trung Quốc cân nhắc giữa lợi ích và rủi ro của việc tiêm vaccine.
Họ nhận thấy lợi ích gần như bằng không, trong khi rủi ro về tác dụng phụ và biến chứng là tương đối cao.
Bà Lưu Ly, 42 tuổi cho biết, bởi vì mẹ tôi là bệnh nhân ung thư và đã trải qua hai cuộc phẫu thuật.
Bà không nên tiêm chủng. Bác sĩ cho rằng điều đó nên được quyết định dựa trên thể trạng và môi trường sống của chúng tôi.
Một người dùng mạng xã hội Weibo cho biết.
Mẹ tôi mắc rất nhiều hội chứng nên không thể tiêm chủng được.
Chúng tôi đã đến bệnh viện 3 lần và họ không tiêm vaccine cho bà ấy, vì vậy chúng tôi đã bỏ cuộc.
Lo sợ về các phản ứng có hại là một lý do phổ biến của những người cao tuổi không được tiêm chủng.
Một tài khoản khác trên Weibo cho hay, bố và mẹ chồng tôi bị cao huyết áp nên họ không dám đi tiêm.
Giáo sư Chi Junhui, giám đốc Trung tâm Sức khỏe Toàn cầu tại Đại học Oregon.
Gọi sự chần chừ tiêm chủng là nghịch lý của chính sách Zero COVID-19.
Ông cho biết khi người dân Trung Quốc cân nhắc giữa lợi ích và rủi ro của việc tiêm vaccine.
Họ nhận thấy lợi ích gần như bằng không, trong khi rủi ro về tác dụng phụ và biến chứng là tương đối cao.
Thưa quý vị và các bạn, một làn sóng nhiễm COVID-19 nghiêm trọng đang diễn biến ngày càng phức tạp tại Trung Quốc.
Trước tình trạng đó, liệu Trung Quốc sẽ ứng phó tiếp theo với dịch như thế nào?
Hãy cùng chúng tôi cập nhật những diễn biến về COVID-19 Trung Quốc mới nhất ở những bản tin tới.
Còn bây giờ, thời lượng dành cho chương trình cũng đã kết thúc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và gặp lại.